Nhân dịp kỷ niệm 109 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ ngày 8 tháng 3, một chương trình mang tên Tự hào áo dài Việt sẽ được tổ chức nhằm tôn vinh nét đẹp của người phụ nữ thông qua nét đẹp văn hóa truyền thống tà áo dài Việt Nam.
Chương trình Tự hào áo dài Việt được tổ chức bởi Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam kết hợp cùng Sở Du lịch thành phố Hà Nội cùng Câu lạc bộ áo dài Việt Nam.
Để chuẩn bị tốt nhất cho chương trình, sáng nay chương trình đã tổ chức buổi casting tìm kiếm những gương mặt xuất sắc để trình diễn những bộ áo dài truyền thống.
Sự kiện tự hào áo dài Việt sẽ được tổ chức vào ngày 1 tháng 3 năm 2019 nhằm tôn vinh nét đẹp của tà áo dài Việt Nam, nét đẹp của người phụ nữ trong tà áo dài, góp phần quảng bá văn hóa truyền thống và con người Việt Nam.